Theo chương trình làm việc, hôm nay ngày 15 tháng 11, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 chính thức bước vào phiên chất vấn đầu tiên của nhiệm kỳ.
Phiên chất vấn này diễn ra trong 2 ngày rưỡi với nhiều nhóm vấn đề nóng được cử tri rất quan tâm.
Theo dự kiến, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh sẽ là bộ trưởng đầu tiên đăng đàn phiên chất vấn sáng nay.
Nội dung chất vấn dự kiến bao gồm việc đánh giá tổng thể, phương án xử lý các dự án, nhà máy thua lỗ kém hiệu quả.
Các dự án đã có quyết định đầu tư nhưng không triển khai để hoang hóa, lãng phí, trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Ngoài ra, các đại biểu cũng sẽ đề nghị Bộ trưởng Bộ Công Thương đưa ra các giải pháp củng cố hệ thống bán lẻ hàng hóa.
Thích ứng với hội nhập quốc tế, kiểm soát kinh doanh đa cấp, quản lý thị trường, phòng chống buôn lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc.
Phương án tổ chức kiểm tra, đánh giá chất lượng, quy hoạch các công trình thủy điện, thủy lợi và đảm bảo an toàn xả lũ trong thời gian tới.
Ngoài Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh thì các bộ trưởng, trưởng ngành khác và Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng sẽ trả lời về những nội dung liên quan thuộc trách nhiệm của mình nếu có.
Nội dung chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương có thể sẽ kéo dài sang phiên chiều trước khi đi vào các nội dung khác thuộc phạm vi quản lý của Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Như việc thực hiện chính sách, pháp luật về xử lý chất thải của các cơ sở công nghiệp, dịch vụ làng nghề, khu dân cư.
Việc xử lý trách nhiệm đối với cơ quan, tổ chức cá nhân vi phạm pháp luật trong các dự án để xảy ra sự cố án.
Dự kiến, Thủ tướng Chính phủ cũng sẽ trả lời chất vấn của đại biểu trong ngày đầu tiên của phiên chất vấn. Phải đảm bảo cân đối giữa phát triển kinh tế và giải quyết các vấn đề xã hội, hỗ trợ các địa phương còn khó khăn.